Cho ý kiến về phiên chất vấn sáng nay, cán bộ nhân dân và cử tri Đà Nẵng đặc biệt quan tâm đến vấn đề phòng chống dịch bệnh trong chăn nuôi, khai thác và xuất khẩu thủy hải sản, cũng như nội dung, thời lượng chất vấn và trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội.